Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai vừa ký quyết định phê duyệt giá đất để tính tiền bồi thường.
Khi nhà nước thu hồi đất thuộc dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành tại xã Bình Sơn, huyện Long Thành.
Giai đoạn 1, dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành, nhà nước sẽ thu hồi, bồi thường gần 1.740 ha đất tại xã Bình Sơn, huyện Long Thành.
Theo quyết định của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, giá bồi thường cao nhất là hơn 5,1 triệu đồng một mét vuông.
Cho những khu đất tiếp giáp mặt tiền trục đường chính, giá thấp nhất là 161.000 đồng một mét vuông.
Đối với những diện tích đất nuôi trồng thủy sản, riêng đất ở nông thôn được bồi thường từ 1,5 đến gần 4,6 triệu đồng một mét vuông.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai giao Ủy ban Nhân dân huyện Long Thành chỉ đạo Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện lập phương án bồi thường, hỗ trợ theo quy định.
Dự kiến cuối quý 2 năm 2020, tỉnh Đồng Nai sẽ hoàn thành việc chi trả tiền cho các hộ dân bị thu hồi đất phục vụ dự án.